Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tổ chức lễ phát động tháng hành động vì bình đẳng giới và phòng chống bạo lực.
Trên cơ sở giới năm 2020 và tổng kết 10 năm thực hiện chiến lược quốc gia về bình đẳng giới giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Sau 10 năm triển khai thực hiện chiến lược quốc gia về bình đẳng giới, Hậu Giang đã có những bước tiến đáng ghi nhận.
Hầu hết các chỉ tiêu của chiến dịch đều đạt, tỷ lệ nữ tham gia cấp ủy các cấp và tỷ lệ nữ được bổ nhiệm.
và các chức doanh quản lý lãnh đạo đều tăng so với giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười năm
Nhận thức của các tầng lớp nhân dân về bình đẳng giới được nâng lên rõ nét.
Tháng hành động vì bình đẳng giới và phòng chống bạo lực trên cơ sở năm 2020 là hoạt động khởi đầu cho chuỗi các hoạt động.
Nhằm đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền vận động toàn xã hội chung tay xóa bỏ và chấm dứt bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em.
Góp phần thực hiện thành công các mục tiêu chỉ tiêu của chiến lược quốc gia về bình đẳng giới.
Cũng như thực hiện tốt luật bình đẳng giới, luật phòng chống bạo lực gia đình.